Một vụ tai nạn thương tâm do sử dụng than củi sưởi ấm đã xảy ra trên địa bàn huyện Đồng Văn, khiến hai cháu nhỏ thương vong.
Vụ việc xảy ra tại nhà ông Vàng Dính Pó ở phố Cáo, huyện Đồng Văn, khi gia đình đặt chậu than trong phòng ngủ sưởi ấm.
Sáng ngày hôm sau, gia đình mới phát hiện một cháu tử vong và một cháu phải đưa đi cấp cứu do bị ngạt khí than.
Ngay sau khi nhận được thông tin, thì cấp ủy chính quyền xã đã đến thăm hỏi, động viên và tổ chức tuyên truyền cho bà con nhân dân trên địa bàn.
Không sửa ấm bằng than củi trong phòng kín để tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.